Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, dịch bệnh do virus SARS-CoV-2 gây ra đang tiếp tục lan rộng. Tính đến hết ngày 28 tháng 2, đã có thêm các nước đó là Azerbaijan, Belarus, Nigeria, New Zealand, Monaco, Lithuania, Ireland, Mexico thông báo có thêm ca nhiễm COVID-19 đầu tiên. Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, dịch COVID-19 đã lan ra tới 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Theo dữ liệu từ trang thống kê toàn cầu Worldometer, cập nhật đến 7 giờ ngày 29 tháng 2.
Trên toàn thế giới có 2.876 ca tử vong và 84.185 ca nhiễm.
số ca hồi phục là ba mươi sáu chín trăm linh bốn
Hàn Quốc hiện giờ đang đứng đầu thế giới về số ca nhiễm mới.
Tính đến hết ngày 28 tháng 2.
Nước này đã ghi nhận thêm 571 ca nhiễm mới và 3 trường hợp tử vong.
Nâng tổng số ca nhiễm lên đến 2.337 và số ca tử vong lên 16.
Tình hình dịch bệnh tại Iran rất nghiêm trọng khi trong ngày hôm qua 28 tháng 2.
Nước này ghi nhận thêm 8 trường hợp tử vong, nâng số ca tử vong ở nước này lên đến là 34 người.
Trong khi số ca nhiễm là ba trăm.
Tỷ lệ tử vong do COVID-19 ở Iran vào thời điểm này là cao thứ hai thế giới sau Trung Quốc đại lục.
Trung Quốc đại lục trong ngày hôm qua chỉ ghi nhận thêm 8 ca nhiễm mới.
Thưa quý vị, tính đến tối 28 tháng 2.
Hơn 50 tỉnh thành đã công bố cho học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Nghỉ thêm 1 hoặc 2 tuần để phòng chống dịch COVID-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh chưa công bố.
Phần lớn các địa phương cho học sinh cấp 3 đi học trở lại từ ngày 2 tháng 3.
Còn học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Nghỉ đến hết ngày 8 tháng 3.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã quyết định.
Thời gian kết thúc năm học 2019-2020 là trước ngày 30 tháng 6.
Tuyển sinh lớp 10 hoàn thành trước ngày 15 tháng 8.
Thi Trung học phổ thông quốc gia từ 23 tháng 7 đến 26 tháng 7.
Chậm hơn một tháng so với mọi năm.
Xin được chuyển sang một số tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây, Công an thành phố Tuy Hòa, Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với đồn biên phòng tỉnh vừa phát hiện một lượng lớn cây cần sa.
Trên thửa đất rừng thuộc thôn Phú Lương, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Thửa đất rừng này được Đặng Ngọc Vinh sinh năm 1969.
Trú tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa thuê lại từ một người quen và trồng 100 cây cần sa.
Ông Vinh khai nhận đã trồng những cây cần sa này hơn 3 tháng.
Vào đầu tháng 2 năm 2020 thì đã bán cho một đối tượng khác lấy 1 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Mâu thuẫn trên bàn nhậu, Viễn đã lấy dao đâm bạn nhậu khiến nạn nhân phải nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng là con dao cắm vào đầu.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân.
Cung cấp đối tượng Vũ Ngọc Viễn, 55 tuổi, trú tại xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 20 tháng 7 năm 2019, trong lúc nhậu giữa Vũ Ngọc Viễn.
Có xảy ra mâu thuẫn với ông Nguyễn Tiến Triển và anh Nguyễn Công Tuấn.
Sẵn có men rượu trong người nên Viễn xuống nhà bếp lấy con dao đâm một nhát vào thái dương bên trái.
Ông Triển làm con dao cắm vào đầu của nạn nhân.
Sau đó ông Triển được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng bị thương tích 35%.
Sau khi gây án, Vũ Ngọc Viễn bỏ trốn ở tỉnh Bình Phước.
Đến 3 giờ sáng ngày hôm sau, Viễn đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ để đưa về quy án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình tỉnh.
Liêu vừa bắt giữ Nguyễn Thanh Sang, sinh năm 1995.
Trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng bị cơ quan công an truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 17 tháng 2, khi đang ngồi chơi game bắn cá.
Thì Nguyễn Thanh Sang xảy ra mâu thuẫn và cự cãi với Nguyễn Hoàng Anh.
Trú tại cùng địa phương, sau đó Sang bỏ đi.
Một lúc sau, Nguyễn Thanh Sang quay lại cầm theo một con dao tự chế.
Và đâm vào người Nguyễn Hoàng Anh gây thương tích.
Sau khi gây án, Nguyễn Thanh Sang bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 27 tháng 2, Nguyễn Thanh Sang bị công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.